Đơn vị có thể nói là gây khó khăn trong quá trình mà tiếp cận. Hiện Kiểm toán Nhà nước cũng đang đề xuất với Ủy ban Thường vụ Quốc hội có hướng dẫn về luật kiểm toán.
Trong đó các cơ quan, đơn vị phải cung cấp hồ sơ, tài liệu có liên quan, kể cả hồ sơ tài liệu về dữ liệu điện tử.
Cũng như các phần mềm để cho kiểm toán viên hoặc kiểm toán nhà nước thực hiện việc kiểm toán theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng theo ông Hồ Đức Phước, việc xử lý hành chính trong lĩnh vực kiểm toán cũng chưa được ban hành. Vấn đề về xử phạt hành chính trong lĩnh vực kiểm toán cũng chưa được ban hành.
Thì chúng tôi đang đề xuất với Thủ tướng Chính phủ là sẽ ban hành cái nghị định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực kiểm toán.
Để những cái cơ quan đơn vị nào mà cố tình mà chây ì hoặc là chống đối hoặc là gọi là không thực hiện kết luận kiểm toán.
Hoặc là gây khó khăn trong quá trình kiểm toán thì sẽ bị xử phạt.
Và chính đây là việc nâng cao cái hiệu lực, hiệu quả trong cái công tác kiểm toán.
Kiểm toán nhà nước sẽ là công cụ quan trọng để giám sát và quản lý quyền lực.
Ngăn chặn tình trạng lạm quyền trong quản lý tài chính công.
Và tài sản công. Trong năm 2017 sẽ tiếp tục xây dựng và hoàn thiện các văn bản thi hành luật kiểm toán nhà nước năm 2018.
Nâng cao năng lực, chất lượng, hiệu lực và hiệu quả hoạt động của kiểm toán trên cơ sở tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Đẩy mạnh công tác phòng, chống tham nhũng thông qua hoạt động kiểm toán.
Xây dựng đội ngũ công chức, viên chức trong sạch, chuyên nghiệp, trách nhiệm, minh bạch và hiệu quả.
Có đủ phẩm chất, năng lực và trình độ chuyên môn, tăng cường cơ sở vật chất, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Vừa bắt đầu rào chắn vòng xoay Quách Thị Trang trước cửa chợ Bến Thành.
Để chuẩn bị phá rỡ vòng xoay mang nhiều dấu ấn lịch sử này và thi công nhà ga gầm metro.
Vòng xoay Quách Thị Trang tọa lạc ngay tại trung tâm của thành phố.
Nằm đối diện với cổng chính của chợ Bến Thành.
Và trạm điều hành xe buýt.
Đây là điểm giao nhau của nhiều tuyến đường lớn như Trần Hưng Đạo, Hàm Nghi, Lê Lợi.
Khu vực trung tâm của vòng xoay từng được đặt tượng đài liệt sĩ Quách Thị Trang.
Và đã được di rời vào năm 2000.
Vòng xoay Quách Thị Trang là nơi lưu giữ nhiều dấu ấn lịch sử.
Một trong những điểm nổi bật của cảnh quan toàn khu vực chợ Bến Thành.
Trung tâm của Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh từ trước tới nay.
Cái chỗ này không còn cái cũ nữa, mà người dân thì coi như cũng hơi tiếc.
Mất đi cái vẻ cổ xưa đó.
Thế rào chắn thế thì cũng hạn chế được cái về cái việc mà mình chụp ảnh lưu niệm với lại cái địa điểm này.
Tiếc lắm, em cũng không nghĩ là sẽ phá dỡ.
Theo thiết kế, công trình nhà ga trung tâm Bến Thành.
Quận 1 ở vị trí phía trước chợ Bến Thành.
Khu vực vòng xoay Quách Thị Trang và nối dài đến công viên 23 tháng 9.
Được xây dựng ở độ sâu khoảng 40 mét dưới lòng đất.
Với 4 tầng ngầm, ngoài chức năng đầu mối kết nối giao thông giữa các tuyến metro.
Nhà ga này còn có hệ thống thương mại dịch vụ, kinh phí đầu tư xây dựng gần 1 tỷ đô la Mỹ.
Để phục vụ cho việc thi công, từ ngày 18 tháng 2.
Giao thông qua khu vực này sẽ được điều chỉnh.
Cấm các loại xe lưu thông trên một số tuyến đường và có lộ trình thay thế.
Khu vực vòng xoay Quách Thị Trang thì chúng tôi rào chắn lại.
Sau đó thì Ủy ban nhân dân quận Nhất sẽ triển khai công tác tháo dỡ thu hồi vật tư và cây xanh.
Để giao mặt bằng cho ban quản lý đường sắt đô thị triển khai thi công.
Bởi vì có một phần cái nhà cái vùng Minh Quách Thị Trang này.
Thì nằm trong cái phạm vi của nhà ga Bến Thành của tuyến metro Bến Thành Suối Tiên.
Dự kiến sau khi hoàn thành ga ngầm Metro Bến Thành vào năm 2025.
Khu vực vòng xoay Quách Thị Trang được xây thành quảng trường hiện đại.
Tuy nhiên, nếu chưa kịp thực hiện theo quy hoạch thì sẽ phục hồi nguyên trạng như hiện nay.
Với mong muốn tạo thêm dấu ấn cho du khách khi đến Huế.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đang tích cực triển khai các hoạt động.
Để tháng 4 năm 2017 tới đây có thể mở cửa bán vé chương trình tham quan Đại Nội về đêm.
Chương trình tham quan Đại Nội về đêm sẽ tiến hành mở cửa cho các du khách.
Thời gian từ 19 đến 22 giờ với những điểm nhấn trong việc sử dụng hiệu ứng ánh sáng.
Chương trình sẽ đưa du khách đến trải nghiệm không gian lung linh của Hoàng cung Huế xưa.
Và sống động với nhiều hoạt động, nghi thức cung đình, biểu diễn nghệ thuật.
Ngoài cái việc đi tham quan, khám phá tìm hiểu thì người ta sẽ có thêm.
Một là được xem các cái hoạt động trưng bày triển lãm và chúng tôi sẽ tăng cường bổ sung trong cái đợt này.
Thứ hai là các chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Trong đó cũng sẽ có ngoài các cái chương trình biểu diễn như là đại nhạc, tiểu nhạc.
Lễ đổi gác thì sẽ có thêm trò chơi cung đình và đặc biệt là cái chương trình biểu diễn nghệ thuật ở Cung Trường Xanh.
Để tạo thêm sức hấp dẫn và đáp ứng nhu cầu của du khách.
Trung tâm cũng sẽ triển khai thêm nhiều hoạt động tái hiện, kinh doanh dịch vụ mới tại phủ Nội vụ.
Hiện nay, trung tâm đã triển khai nhiều hoạt động hợp tác với các đơn vị doanh nghiệp.
Để xây dựng các chương trình đặc sắc, trong đó có các đơn vị đến từ Hàn Quốc. Vâng, chúng tôi nhận thấy
Chúng tôi hiện nay thì cũng đang phối hợp với hai cái đối tác của Hàn Quốc.
Dự kiến là sẽ có.
Một cái điểm ngay trong Phủ Nội vụ sẽ tổ chức các cái hoạt động dịch vụ mà theo cái kiểu cung đình.
Và có cả những yếu tố mới, trong đó là chúng ta sẽ kết hợp cái cách làm dịch vụ của các bạn Hàn Quốc.
Để cho du khách có những cái trải nghiệm mới.
Tất nhiên là nó phải phù hợp trong cái không khí của Đại Nội.
Cái thứ hai là một cái chương trình xây dựng.
Thực tại ảo.
Đây là cái thế mạnh của Hàn Quốc.
Cái công viên thực tại ảo này thì chúng tôi dự kiến là sẽ cố gắng.
sẽ hoàn thành trong năm nay trong năm hai nghìn mười chín
Trước đây, trung tâm đã có nhiều đợt thử nghiệm và khai thác không gian Đại Nội Huế về đêm.
Nhưng chỉ thực hiện vào các đêm hoàng cung trong các dịp festival.
Cái việc mở cửa Đại Nội về đêm thì nó có một cái lợi thế rất là lớn.
Trong cái việc tạo ra một cái điểm nhấn đặc biệt cho Cố đô Huế.
Vì như chúng ta biết thì.
Huế hiện nay thì.
Nổi tiếng là một cái thành phố du lịch, là một cái địa điểm du lịch.
Nhưng mà về đêm thì chúng ta lại tương đối thiếu các hoạt động.
Tương đối thiếu cái điểm đến dành cho du khách.
Chính vì vậy nếu chúng ta mở cửa Đại Nội về đêm thì có thể nói là tạo nên một cái điểm đến mới.
Rất là đặc biệt.
Là trung tâm chính trị của triều Nguyễn, Đại Nội Huế và các kiến trúc bên trong.
Luôn là điểm đến không thể thiếu của du khách mỗi khi tham quan cố đô Huế trong nhiều năm qua.
Với việc mở cửa Đại Nội về đêm.
Cùng với nhiều giải pháp mạnh mẽ trong phát triển du lịch.
Dịch vụ sẽ tạo nên sự hấp dẫn, mới lạ, phong phú cho du khách.
Đưa Thừa Thiên Huế trở thành một trong những điểm đến du lịch hàng đầu của cả nước và khu vực.
Vụ ngộ độc thực phẩm tại xã Ma Ly Trải, huyện Phong Thổ.
Đến thời điểm hiện tại đã khiến 8 người thiệt mạng, hàng chục người đang phải cấp cứu.
Số lượng nạn nhân tiếp tục tăng theo từng ngày.
Tỉnh Lai Châu đang vào cuộc quyết liệt nhằm tuyên truyền giúp người dân hiểu rõ vụ ngộ độc.
Không bị hoang mang và nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Với tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ ngộ độc.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo các ban ngành, đoàn thể.
Trực tiếp xuống cơ sở cùng người dân giúp đỡ các gia đình có người tử vong.
Chôn cất thi thể các nạn nhân theo đúng phong tục của địa phương.
Xã Ma Ly Trải đã trích kinh phí hỗ trợ mỗi gia đình có người tử vong 5.400.000 đồng.
Đồng thời huy động sự hỗ trợ của các tổ chức cá nhân trong và ngoài tỉnh.
Chung tay giúp đỡ các gia đình nạn nhân.
Đến hiện tại, mỗi gia đình có người tử vong đã được hỗ trợ gần 30 triệu đồng. Chúng tôi cũng đã tiếp tục chia làm 4 tổ đi đến các bản và các nán ruộng để tuyên truyền cho nhân dân về cái nguyên nhân xảy ra cái.

trong năm xã ma ly trải đã trích kinh phí hỗ trợ gần ba mươi triệu đồng
mới trong mùa du lịch năm hai nghìn mười bảy và khai trương website du lịch quảng bình bằng tiếng anh
Thông tin tại buổi họp báo cho biết, từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 3 tại thành phố Hà Nội.
Tỉnh Quảng Bình tổ chức chương trình Quảng Bình trong lòng thủ đô với nhiều hoạt động qua các.
Mô hình trực quan, trưng bày, triển lãm, sân khấu hóa, biểu diễn nghệ thuật nhằm cung cấp thông tin.
Hình ảnh về du lịch Quảng Bình đối với du khách và người dân ở thủ đô Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Cuối tháng 6 năm 2017, tỉnh Quảng Bình tổ chức lễ hội hang động Quảng Bình năm 2017 với các chuỗi.
Hoạt động đặc sắc và hấp dẫn nhằm thu hút khách du lịch, nhất là khách quốc tế đến với Vương quốc.
Hang động thế giới Phong Nha Kẻ Bàng. Đồng thời, Sở Du lịch Quảng Bình tổ chức khai trương các sản.
Phẩm du lịch mới như tuyến du lịch tham quan trường quay phim Kong Skull Island, tuyến chinh phục thác.
Chảy, thung lũng Hamada, hang Trà Ang, khai trương các cơ sở lưu trú cao cấp, nhà hàng đạt chuẩn mới.
Dịp này, Sở Du lịch Quảng Bình cũng đã khai trương website du lịch Quảng Bình bằng tiếng Anh tại.
Địa chỉ www.quangbinhtourist.com. Thưa quý vị và các bạn, cứ vào tháng Giêng hàng năm là bà con ở
Bảy núi An Giang bắt đầu đón chào mùa hoa thốt nốt nở rộ. Đây cũng là cao điểm cho hoạt động khai.
Thác và sản xuất đường thốt nốt của bà con nơi đây. Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn tỉnh An Giang, hiện nay tỉnh có tổng khoảng 65.000 cây thốt nốt.
Khoảng 2.000 hộ dân và các cơ sở tham gia khai thác sản xuất đường thốt nốt. Mỗi năm.
Cung cấp ra thị trường khoảng 6 tấn đường. Qua đây đã giải quyết được 5.000 lao động ở địa.
Phương, trong đó có 75% là đồng bào dân tộc Khmer. Một ký được 20.000, năm nay đường cũng có giá, có lý. Để tiếp tục khẳng định thương hiệu đường thốt.
Nốt An Giang cũng như đảm bảo chất lượng nên thời gian qua chính quyền địa phương đã tăng.
Cường trong việc kiểm tra các cơ sở sản xuất đường, đồng thời có những hướng dẫn.
Quy trình sản xuất đường sạch và hỗ trợ kịp thời cho bà con về vốn để có điều kiện tham gia sản xuất đường.
Mình thấy được cái đặc trưng cũng như là cái đặc sản truyền thống của bà con thì cũng như tỉnh cũng.
Như huyện đã thấy được cái này và địa phương cũng đã đề nghị để mà hỗ trợ cho bà con về cái vay.
Vốn để mà sản xuất. Thì trong thời gian qua thì đối ở xã Tân Lợi theo thống kê thì có 40 hộ mà sản xuất.
Cái đường thốt nốt này thì họ làm theo theo mùa. Như vậy thì ở xã cũng đã xét cho hộ.
Mỗi một hộ vay là 5 triệu đồng để mà xây dòng để bà con để có thu nhập thêm để trong cái sản.
Ngoài ra địa phương cũng hỗ trợ, phối hợp với trên hỗ trợ để mà làm cái lò cũng như là.
Các cái nồi để nấu thốt nốt thì bước ban đầu thì mỗi một cái lò thì có cái hai cái nồi như vậy thì cái tổng.
Kinh phí là khoảng 10 triệu đồng trên một hộ. Thì ban đầu như vậy thì ở xã đã xét được là 12 hộ.
Ngoài đặc sản đường thốt nốt ra, hiện nay bà con xứ Bảy Núi An Giang.
Còn dùng nước thốt nốt để chế biến và sáng tạo thêm nhiều sản phẩm đặc trưng mang đậm tính vùng.
Miền như rượu thốt nốt, mật thốt nốt, thạch thốt nốt, mứt thốt nốt, nước màu được nhiều khách hàng ưa chuộng.
Gần nửa thế kỷ, trò chơi nghệ thuật bài chòi dân gian truyền thống của tỉnh Bình Định đã bị thất.
Truyền. Vài năm gần đây, trò chơi nghệ thuật bài chòi đã được khôi phục và bài chòi Bình Định đã có.
Mặt tại thành phố Hồ Chí Minh ngay sau những ngày Tết Đinh Dậu, nhiều người dân đã tham gia trò.
Chơi này và tỏ ra rất thích thú. Bài chòi dân gian truyền thống của tỉnh Bình Định bắt đầu giới.
Thiệu đến nhiều tầng lớp nhân dân và trở thành trò chơi không thể thiếu vào những ngày Tết không.
Những ở tỉnh Bình Định mà ở nhiều tỉnh thành khác như Quảng Ngãi, Phú Yên, Khánh Hòa. Bài chòi dân.
Gian truyền thống là thú vui nhẹ nhàng, tao nhã và có lối diễn xướng mang tính sáng tạo, vui nhộn, đầy trí tuệ.
Người chơi thử thời vận xui đầu xuân là phần phụ, cốt lõi là để thưởng thức giọng hô.
Tài ứng đối và lối diễn trò của hiệu, tức là người hô, người hát.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thư ký Antonio Guterres tuyên bố cải cách Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng Đức khẳng định quan hệ châu Âu và Nga vẫn tồn tại thách thức.
Trên mạng xã hội Twitter, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa gọi truyền thông tin tức giả là kẻ thù của nhân dân Mỹ.
Đồng thời nêu tên cụ thể 5 cơ quan báo chí ông xếp vào diện này.
Trong đoạn tweet tung lên mạng sau cuộc họp báo ngày 16 tháng 2 mà ông Trump dành nhiều thời gian để chỉ trích giới truyền thông.
Tổng thống Mỹ viết truyền thông tin tức giả bao gồm các hãng tin New York Times, NBC News, ABC, CBS, CNN không phải là kẻ thù của cá nhân ông mà là kẻ thù của nhân dân Mỹ.
Trong cuộc họp báo hôm 16 tháng 2 trước đó, ông Trump đã rất gay gắt với giới truyền thông về cái ông gọi là tin tức giả dối.
Và phủ nhận các bài báo nói về quan hệ của ông và những người thân cận của ông với Nga, cho rằng đó là một âm mưu của truyền thông. Theo một số nhà bình luận chính trị của Mỹ, từ lâu ông.